Và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh toàn cảnh và bây giờ đã đến thời lượng dành cho bản tin 113 online. Chương trình ngày hôm nay sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những tin tức an ninh trật tự mới nhất trong 24 giờ qua cùng với sự đồng hành của biên tập viên Linh Chi.
Cảm ơn chị Thu Thủy và chị Viu Anh. Xin kính chào quý khán giả của bản tin 113 online. Mở đầu bản tin hôm nay ngày 5 tháng 10 là thông tin liên quan đến phiên xét xử Châu Thị Thu Nga.
Nguyên Tổng Giám đốc, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Đầu tư Xây dựng Nhà đất Housing Group.
Cùng với các đồng phạm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khác với những ngày trước đó, thường xuyên đổ lỗi cho cấp dưới.
Trong ngày xét xử thứ ba ngày hôm qua, bị cáo Châu Thị Thu Nga đã xin tòa trả tự do cho các bị cáo còn lại.
Và xin chịu hoàn toàn trách nhiệm về hành vi của mình.
Quá trình hội đồng xét xử thẩm vấn về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bị cáo Châu Thị Thu Nga thường xuyên khai báo quanh co, thiếu thành khẩn về quá trình phạm tội.
Thậm chí, bị cáo Nga còn đổ lỗi cho các cấp phó của mình và nhân viên dưới quyền.
Khi cho rằng họ là những người trực tiếp trình, trực tiếp thực hiện, còn bị cáo Nga không trực tiếp làm việc này.
Tuy nhiên, sang ngày xét xử thứ ba, bị cáo Nga thay đổi thái độ khi nhận hoàn toàn trách nhiệm về mình trong vụ án này.
Bị cáo Nga khẳng định.
Housing Group sẽ chịu trách nhiệm về những khoản tiền đã thu của khách hàng, thể hiện qua các chứng từ, phiếu thu.
Đối với những khoản chi mà Housing Group không giải trình được, bị cáo Nga sẽ chịu trách nhiệm một mình.
Theo bị cáo Nga, Housing Group cũng như các khách hàng đều chung mong muốn dự án được triển khai.
Để bảo vệ quyền lợi của khách hàng và quyền lợi của Housing Group.
Trong phần thẩm vấn trước đó, bị cáo Đinh Phúc Tiếu, nguyên Phó Tổng Giám đốc kiêm kế toán trưởng Housing Group.
Thừa nhận đã ký 128 phiếu thu tiền mặt của khách hàng.
Nhưng không cho rằng hành vi của mình là giúp sức cho bị cáo Nga chiếm đoạt tổng số tiền hơn 50 tỷ đồng.
Theo bị cáo Tiếu, khi ký phiếu thu tiền cho Housing Group, bị cáo tự thấy mình vô tư, trong sáng vì bị cáo không lừa ai.
Lý do bị cáo ký vào 128 phiếu thu tiền của khách là do tin tưởng dự án B5 Cầu Diễn là có thật.
Tin vào bà Nga khi đó đang là đại biểu Quốc hội.
Nếu biết bà Nga lừa đảo thì bị cáo đã không làm những việc đó để giờ này phải đứng trước vành móng ngựa. Trong ngày hôm nay.
Phiên tòa đang tiếp tục với phần xét hỏi các bị cáo.
Thưa quý vị, với rất nhiều người dân Việt Nam, đêm rằm Trung thu ngày hôm qua thực sự đã diễn ra rất vui vẻ ấm cúng.
Tuy nhiên, với những người dân xung quanh khu vực đường Vĩnh Hưng, phường Thanh Trì, quận Hoàng Mai, Hà Nội thì không phải vậy.
Thay vào đó là cảm giác hoảng sợ lo lắng khi chứng kiến một nạn nhân bị kẻ lạ bất ngờ đạp đổ xe rồi rút dao lao vào đâm gục tại chỗ.
Nhân chứng cho biết nạn nhân bị đâm là một người đàn ông đang chở vợ con đi trên đường.
Khi đến trước cửa một quán cà phê trên đường Vĩnh Hưng thì bất ngờ bị một đối tượng đi từ sau lao lên đạp đổ xe.
Ngay sau đó thì tên này rút dao mang theo người đâm liên tiếp vào người và mặt của nạn nhân, mặc cho người vợ và con nạn nhân khóc lóc sợ hãi.
Sau khi ra tay tàn độc, đối tượng nhanh chóng lên xe máy rời khỏi hiện trường và bỏ lại một chiếc ba lô.
Nạn nhân sau đó được đưa đến bệnh viện cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng sở tại đã có mặt và hiện đang tích cực điều tra vụ việc.
Một thông tin đến từ Kiên Giang, mặc dù không quen biết cũng chẳng có ân oán gì với nạn nhân.
Nhưng do ghen dùm bạn nên Nguyễn Triều Giang, trú tại thị xã Hà Tiên đã cầm dao đuổi theo.
Chém nhiều nhát vào đầu và chân làm nạn nhân bị thương nặng.
Với hành vi này, vào sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang đã kết luận điều tra vụ án.
Đồng thời đề nghị Viện Kiểm sát truy tố Nguyễn Triều Giang về tội cố ý gây thương tích.
Theo kết luận điều tra vào ngày 4 tháng 1.
Giang đi xe máy cùng với Đỗ Văn An trên đoạn đường thuộc xã Mỹ Đức, thị xã Hà Tiên.
Thì thấy anh Hồng Mai Trọng và bạn gái cũ của An đang ghé vào một quán ăn.
Cơn ghen nổi lên, An rủ Giang tìm hung khí quay lại đánh Trọng.
Thấy đối thủ mang theo hung khí nên anh Trọng bỏ chạy.
Tuy nhiên, Giang vẫn tiếp tục cầm dao đuổi theo, chém nhiều nhát vào đầu và chân khiến anh Trọng bị thương nặng.
Gây án xong, Giang rời khỏi hiện trường, ném bỏ hung khí rồi rời bỏ khỏi địa phương.
Sau khi bị công an phát lệnh truy nã đến giữa tháng 8 năm 2017 thì bị bắt giữ.
Theo kết quả giám định pháp y, tỷ lệ thương tích mà Giang gây ra cho anh Trọng là 16.
Khi dư luận chưa hết xôn xao về nhiều vụ phá rừng quy mô lớn bị phát hiện tại Bình Định.
Cùng với đó là hàng loạt cá nhân liên quan bị đưa ra xét xử, bị đưa ra xử lý.
Thì ngày hôm qua cũng chính tại địa phương này.
Lực lượng chức năng tỉnh Bình Định lại phát hiện thêm một phần diện tích rừng phòng hộ.
Thuộc xã Đắc Mang, huyện Hoài Ân bị người dân chặt phá để trồng keo lai với diện tích khoảng 20 ha.
Theo Ủy ban Nhân dân xã Đắc Mang, khu vực rừng phòng hộ bị phá thuộc tiểu khu 108 xã Đắc Mang.
Giáp danh với xã Ân Sơn và huyện Hoài Ân.
Khu vực rừng này bị phá trong một thời gian khá dài, các cơ quan chức năng đang tiến hành điều tra.
Đây là vụ phá rừng quy mô lớn thứ hai tại tỉnh Bình Định sau vụ tàn phá 60,9 ha rừng tự nhiên.
Tại khoảnh 7, khoảnh 8 tiểu khu 1 xã An Hưng, huyện An Lão mới xảy ra.
Cơ quan chức năng tỉnh Bình Định đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam hai đối tượng tình nghi với tội danh hủy hoại rừng.
Lại tiếp tục có thêm hàng loạt vụ việc nạn nhân sập bẫy lừa đảo và lần này là tại tỉnh Quảng Ngãi.
Dù vẫn là thủ đoạn cũ, giả danh cán bộ Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy gọi điện đến thông báo.
Nạn nhân có liên quan đến hành vi phạm tội rồi yêu cầu chuyển tiền, bị hù dọa có thể nguy hiểm đến tính mạng.
Nên các nạn nhân đã không chần trừ thực hiện yêu cầu của bọn tội phạm.
Và chỉ trong một thời gian ngắn, nhiều nạn nhân trên địa bàn huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi đã bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt trên 4 tỷ đồng.
Phóng sự sau đây tiếp tục là một lời cảnh báo gửi tới tất cả mọi người.
Một nạn nhân chú thị trấn Đức Phổ, huyện Đức Phổ nhận được cuộc gọi từ số điện thoại lạ của một người tự xưng là điều tra viên thuộc Bộ Công an.
Người này cho biết nạn nhân liên quan đến đường dây buôn bán ma túy và rửa tiền.
Đối tượng yêu cầu nạn nhân phối hợp điều tra bằng cách khai báo tài sản và yêu cầu ông phải chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng được chỉ định để phối hợp xác minh truy bắt tội phạm.
Trong 24 giờ, nếu xác minh nạn nhân không liên quan thì số tiền trên sẽ được trả lại.
Đặc biệt, đối tượng yêu cầu nạn nhân không được tiết lộ thông tin để tránh nguy hiểm đến tính mạng.
Tin lời, nạn nhân đã chuyển tiền vào hai số tài khoản ngân hàng ở Hà Nội và Bình Dương do đối tượng yêu cầu, với tổng số tiền là 500 triệu đồng. Tuyến còn bổ sung gì?
Tuy nhiên, ngay sau đó, Công an huyện Đức Phổ đã nhanh chóng nắm được tình hình và phối hợp với ngân hàng tiến hành chặn giao dịch của hai lần chuyển tiền trên và thu hồi nguyên vẹn tài sản trả cho người bị hại.

tuy nhiên ngay sau đó công an huyện đức phổ đã nhanh chóng nắm được tình hình và phối hợp với ngân hàng tiến hình của hai lần truyền tài sản trả cho người bị hại